Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin y tế ngày 11 tháng 3 do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện. Bản tin hôm nay.
Sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây. Thanh Hóa xuất hiện nhiều ổ bệnh dại, 2 người tử vong, 86 người phơi nhiễm. Kích hoạt báo động đỏ cứu sống cô gái trẻ bị xe tải 1,5 tấn cán qua người. Bé gái 11 tuổi rong kinh suốt một tháng, bác sĩ phát hiện.
Hai buồng tử cung, hai cổ tử cung. Sốt cao, đau đầu, nôn ói, co gồng toàn thân, bé 13 tuổi mắc viêm màng não. Sốt cao, cứng cổ, cứng hàm, mắc uốn ván chỉ vì vết xước ở chân. Ho ra máu, đi khám phát hiện đỉa ký sinh trong khí quản. Lột da làm đẹp, người phụ nữ mọc mụn nước khắp mặt. Hy hữu, cụ bà nuốt hàm răng giả khi đang ăn cơm. Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa, những tháng cuối năm 2023 và đầu năm 2024, trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra 4 ổ bệnh dại trên động vật, làm 2 người.
Tính rộng ra trong 10 năm qua, tại Thanh Hóa, bệnh dại đã làm chết 31 người, 85.145 người phải điều trị dự phòng bệnh dại.
Hàng năm, Thanh Hóa cũng có khoảng 10.000 người phải điều trị dự phòng bệnh dại.
Chia sẻ về bệnh dại và vai trò của tiêm vaccine phòng dại, bác sĩ chuyên khoa 1 Trương Trọng Tuấn, khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cho biết.

Sau đó mình sẽ băng bó lại. Nếu mà vết thương trầy xước nhẹ đó thì mình không có cần phải tới cơ sở y tế liền.
Nếu mà lúc đó là nửa đêm chẳng hạn thì mình có thể đợi tới sáng hôm sau mình đi.
Còn nếu mà mình có vết thương mà nó rách sâu, vết thương nó rộng, chảy máu nhiều thì mình phải lập tức đi đến các cơ sở y tế gần nhất để cho các y bác sĩ người ta xử trí cái vết thương cho mình.
Sau khi xử lý vết thương xong thì có thể là mình sẽ phải chích ngừa uốn ván và chích ngừa dại.
Có nguy.
Cơ bị mắc bệnh dại, chẳng hạn như là bị chó mèo cắn hay là có bị vết thương hở, thì tốt nhất là mình phải đi chích ngừa vaccine dại.
Thì khi mà mình chích ngừa thì trong cơ thể mình nó sẽ tạo kháng thể.
Khi mà nó tạo kháng thể đủ nhiều thì cái nó có tác dụng bảo vệ cơ thể chống lại cái con virus bệnh dại.
Trước tình trạng trên địa bàn xuất hiện nhiều ổ bệnh dại, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa ban hành chỉ thị yêu cầu lãnh đạo.
Các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh tập trung nguồn lực để thực hiện đồng bộ, quyết liệt các giải pháp phòng chống bệnh dại trên động vật.
Trong chỉ thị chỉ đạo, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cũng yêu cầu lãnh đạo các đơn vị địa phương chú trọng xử lý triệt để tình trạng chó thả rông.
Tiêm vaccine bệnh dại cho chó, mèo, hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh dại.
Thông tin từ Bệnh viện E cho biết, các chuyên khoa của đơn vị này vừa kích hoạt báo động đỏ.
Phối hợp cứu sống thành công một bệnh nhân nữ bị tai nạn giao thông do một xe tải 1,5 tấn chở hàng hóa lùi và đè qua người.
Nạn nhân được đưa vào cấp cứu thông qua hệ thống cấp cứu ngoại viện của Bệnh viện E trong tình trạng nguy kịch.
Sốc đa chấn thương, mất nhiều máu, da xanh tái, niêm mạc nhợt, đau bụng dữ dội, nhịp thở nhanh và yếu.
Vùng bụng có mảng bầm tím do tụ máu, đau nhiều vùng bụng, chậu hông, cẳng bàn chân hai bên biệt dạng.
Ngay lập tức, toàn bộ các y bác sĩ của kíp trực dưới sự chỉ huy của tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Liên.
Trưởng khoa phẫu thuật tiết niệu và nam học, nhanh chóng cấp cứu người bệnh.
Các bác sĩ tiến hành bất động người bệnh, cầm máu, khám lâm sàng và chỉ định thực hiện các xét nghiệm.
Chiếu chụp cần thiết để tầm soát hết các tổn thương.
Kết quả cho thấy người bệnh bị sốc đa chấn thương nặng do mất máu và gãy nhiều xương phức tạp.
Bao gồm vỡ khung chậu mất vững hoàn toàn phía trước và phía sau, vỡ bàng quang ngoài phúc mạc do mảnh xương di lệch.
Đâm vào thành bàng quang ổ bụng nhiều dịch máu, gãy xương cẳng bàn chân trái và gãy trật khớp bàn chân phải.
Các bác sĩ đã nhanh chóng hội trần liên chuyên khoa và ekip cấp cứu nhận định đây là ca bệnh nặng.
Người bệnh có tiên lượng xấu, nguy cơ tử vong cao, cần phải can thiệp phẫu thuật cấp cứu ngay.
Ca mổ căng thẳng và kéo dài trong 6 giờ, các bác sĩ đã quyết định phẫu thuật kết hợp xương dưới màn hình tăng sáng.
Tại 5 vị trí, đặt lại khớp mu, kết hợp xương cùng chậu hai bên, đóng đinh nội tủy kín ít xâm lấn cẳng chân bên trái.
Kết hợp xương bàn chân bên phải. Người bệnh được phẫu thuật trong hai tư thế, người bệnh nằm ngửa để các bác sĩ tiếp cận.
Và đặt lại vùng khớp mu và xương cẳng chân hai bên. Tiếp đó, người bệnh nằm sấp để các bác sĩ tiếp cận hai bên cánh chậu.
Và đặt lại khớp cùng chậu dưới sự hỗ trợ của màn hình tăng sáng. Ca mổ diễn ra thành công, người bệnh sau mổ hồi phục tốt.
Đang được hướng dẫn tập vật lý trị liệu để sớm đi đứng trở lại bình thường.
Một bé gái 11 tuổi đã được gia đình đưa vào viện khám vì bị rong kinh kéo dài một tháng.
Kết quả chụp cộng hưởng từ cho thấy trẻ có hai buồng tử cung, hai cổ tử cung.
Mới đây, khoa phụ ngoại A5, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã tiếp nhận bệnh nhân A sinh năm 2013 ở Sóc Sơn, Hà Nội.
Bé A được gia đình đưa đi khám vì thấy con bị rong kinh kéo dài một tháng.
Quan sát bên ngoài không thấy bệnh nhân có biểu hiện gì bất thường, không sốt.
Hình ảnh chụp mri cho thấy bệnh nhân có hai buồng tử cung, hai cổ tử cung.
Vách ngăn dọc âm đạo không hoàn toàn bên trái, ứ dịch trong lòng âm đạo bên trái.
Bác sĩ kết luận bệnh nhân bị dị tật cơ quan sinh dục bẩm sinh.
Cần phải nhập viện mở thông âm đạo bị bịt.
Phó sư tiến sĩ bác sĩ Lê Thị Anh Đào, trưởng khoa phụ ngoại A5 cùng ekip gây mê hồi sức.
Đã thực hiện thành công ca mổ, không ảnh hưởng tới khả năng sinh sản của bệnh nhi.
Phó sư Đào cho biết, trường hợp như thế này là một ca bệnh khó vì cháu còn nhỏ, phẫu trường rất bé.
Nếu chỉ giải quyết bằng phương pháp mở thông dẫn lưu sẽ gây nhiễm trùng.
Tẹo sẽ dính tại phần mở thông, đồng thời gây khó khăn hơn trong những lần phẫu thuật tiếp theo.
Ảnh hưởng tới khả năng sinh sản của cháu. Vậy nên, việc mở thông tạo hình âm đạo bị bịt là rất quan trọng.
Để tránh những nguy cơ về sức khỏe sinh sản có thể gặp ở tuổi vị thành niên.
Cha mẹ cần hướng dẫn trẻ cách chăm sóc sức khỏe bản thân, quan sát, hỗ trợ và đưa trẻ đi khám kịp thời.
Khi phát hiện ra bất thường trên cơ thể.
Bệnh viện Nhi đồng thành phố, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã tiếp nhận và điều trị cho một bệnh nhi 13 tuổi.
Bị viêm màng não nặng do phế cầu sau khi gặp các triệu chứng nổi bật như sốt cao, đau đầu, nôn ói.
Kèm co gồng toàn thân và rối loạn tri giác diễn tiến nhanh.
Khai thác bệnh sử được biết, bệnh nhi nhập viện sau kỳ nghỉ Tết với bệnh cảnh khởi phát cấp tính trong 2 ngày.
Các triệu chứng nổi bật như sốt cao, đau đầu, nôn ói, kèm co gồng toàn thân và rối loạn tri giác diễn tiến nhanh.
Nhận thấy đây là một trường hợp nhiễm trùng hệ thần kinh trung ương nặng.
Các bác sĩ khoa nhiễm đã nhanh chóng xử trí cấp cứu, đặt nội khí quản thở máy cho bệnh nhi do tình trạng tri giác xấu dần.
Chụp CT scan sọ não và tiến hành thủ thuật chọc dò thắt lưng lấy dịch não tủy làm xét nghiệm.
Kết quả dịch não tủy ghi nhận số lượng tế bào bạch cầu trong dịch não tủy rất cao.
Đồng thời, các chỉ số sinh hóa trong dịch não tủy cũng thay đổi điển hình của một ca viêm não do vi khuẩn.
Qua các xét nghiệm, chụp PCR, kết quả dự đoán ban đầu là phế cầu.
Đây là nhóm vi khuẩn gây các bệnh cảnh viêm phổi, viêm màng não nặng rất thường gặp ở trẻ em.
Trong thời gian đầu điều trị, bệnh nhi sốt cao liên tục, bé được hạ sốt.
Chuyển kháng sinh liều cao và nhiều chế phẩm thuốc, đảm bảo quá trình điều trị tích cực cho bệnh nhi.
Sau một tuần điều trị, tình trạng bệnh nhi cải thiện hơn khi giảm sốt, chi giác cải thiện.
Các chỉ số xét nghiệm máu và dịch não tủy những lần sau đều cho kết quả khả quan, đáp ứng điều trị.
Sau gần 3 tuần điều trị, bệnh nhi đã hồi phục hoàn toàn, tỉnh táo, ăn uống và vận động tốt.
Có hai loại vaccine phế cầu khuẩn được sử dụng để bảo vệ chống lại các nhiễm trùng khác nhau.
Đó là PCV 13, giúp bảo vệ cơ thể tránh khỏi 13 loại vi khuẩn nguy hiểm nhất gây viêm phổi.
Và PPSV 23 bảo vệ cơ thể chống lại thêm 23 loại vi khuẩn gây viêm phổi khác.
Những người cần tiêm vaccine phế cầu khuẩn nên tiêm cả hai mũi.
Mũi thứ nhất tiêm PCV 13 và một năm sau tiêm PPSV 23.
Ngoài ra, trẻ em nên tiêm đầy đủ một số loại vaccine có vai trò hỗ trợ ngăn ngừa viêm phổi.
Như vaccine 5 trong 1 hoặc 6 trong 1, bạch hầu, ho gà, uốn ván, bại liệt.
Và bệnh viêm phổi, viêm màng não do HIB, vaccine cúm, phế cầu, ho gà.
Do chủ quan với vết thương nhỏ ở chân, một người đàn ông 57 tuổi ở Chương Mỹ.
Được đưa vào bệnh viện Hà Đông trong tình trạng sốt cao, cứng cổ, cứng hàm vì mắc uốn ván.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Trong tuần này, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã ghi nhận thêm một ca mắc uốn ván.
Đó là năm bệnh nhân 57 tuổi ở xã Lam Điền, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Qua lời kể, trước khi vào viện khoảng 2 tháng, bệnh nhân đi bốc gạch bị xây sát ở chân.
Nhưng chủ quan tự rửa vết thương, không đi tiêm phòng uốn ván.
Sau đó bệnh nhân đi làm đồng, lội dưới bùn không đi ủng.
Gần đây, bệnh nhân xuất hiện sốt cao, đau đầu, mệt nhiều, cứng cổ, cứng hàm, cứng gáy.
Nên mới đi viện để điều trị, được chẩn đoán mắc uốn ván.
Chia sẻ bệnh uốn ván, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hiển Minh, hệ thống tiêm chủng VNVC cho biết.
Thời gian ủ bệnh sau khi mà bạn phơi nhiễm với vi khuẩn uốn ván có thể là từ 4 tới 21 ngày.
Thì ngoại độc tố của vi khuẩn uốn ván sau khi được phóng thích ra sẽ tấn công vào các bản thần kinh cơ vận động.
Gây ra những cơn co cứng cơ.
Và trong khoảng thời gian này á, thì thậm chí giữa những cơn co cứng cơ thì bệnh nhân hoàn toàn bình thường, không.
Có những dấu hiệu đặc hiệu gì để chúng ta nhận biết?
Tuy nhiên á, thì những cơn co cứng cơ xuất hiện ngày càng nhiều.
Và có thể là co thắt ở vùng khung xương sườn, có thể gây gãy xương.
Hoặc là co thắt vùng cơ hô hấp có thể gây suy hô hấp.
Bệnh nhân thường tử vong liên quan tới những tình trạng suy hô hấp.
Hoặc là những tình trạng liên quan tới tình trạng suy tim.
Và lưu ý, chúng ta lưu ý rằng việc ngoại độc tố uốn ván nó có thể phóng thích ra từ vi khuẩn uốn ván.
Nhưng mà giai đoạn ban đầu chúng ta không có những triệu chứng gì để chúng ta nhận biết rõ ràng hết.
Cách tốt nhất để phòng ngừa uốn ván thì chúng ta sẽ tiêm vaccine.
Và đồng thời sau này cứ mỗi 10 năm một lần chúng ta nên tiêm những mũi vaccine phối hợp.
Bạch hầu, ho gà, uốn ván.
Khi bị xây xước ngoài da, người dân cũng không nên chủ quan mà cần rửa.
Vệ sinh vết thương đúng cách để phòng tránh nhiễm khuẩn.
Cùng đó tiêm vaccine phòng uốn ván để phòng bệnh hiệu quả.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai vừa xử lý gấp thành công.
Một con đỉa sống dài hơn 5 cm ra khỏi khí quản của.
Được biết, khoảng một tháng nay, bệnh nhân xuất hiện ho, ngứa cổ.
Gần đây bị ho tăng lên kèm ho ra máu.
Bệnh nhân được tiến hành nội soi phế quản ống mềm để chẩn đoán và điều trị.
Khi soi qua dây thanh, nhìn thấy một con đỉa bám thành vị trí cách hai dây thanh 1 cm.
Kíp nội soi đã tiến hành gắp ra khỏi khí quản của bệnh nhân.
Một con đỉa sống dài hơn 5 cm và tiếp tục kiểm tra lại đường thở.
Xem có tổn thương do sinh vật này nằm lâu dài ở khí quản không.
Đặc biệt là tìm các điểm.
Chảy máu, bơm rửa sạch khí phế quản hai bên thông thoáng.
Ngay sau khi gắp được dị vật ra, bệnh nhân đã hết triệu chứng khó thở.
Tình trạng sức khỏe ổn định.
Theo bác sĩ Phạm Thị Trang, khoa hồi sức tích cực.
Đỉa suối là sinh vật sống có thể di chuyển từ mũi, miệng xuống thanh khí quản của người bệnh.
Trở thành dị vật.
Nếu không được xử lý kịp thời và gắp ra sẽ gây chảy máu kéo dài, tắc nghẽn khí quản.
Đặc biệt nếu con đỉa hút no máu, kích thích gây ho và có thể gây nhiễm khuẩn đường hô hấp dưới.
Nguy hiểm đến tính mạng.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên sử dụng nguồn nước không đảm bảo ở các khe suối.
Để uống, sinh hoạt, đề phòng đỉa, vắt chui vào người.
Khi có bất kỳ biểu hiện nào bất thường về sức khỏe.
Nên đi khám sớm tại cơ sở y tế để được chẩn đoán và xử trí kịp thời.
Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thời gian gần đây, đơn vị này đã tiếp nhận nhiều trường hợp bệnh nhân bị gặp biến chứng khi làm đẹp.
Bằng các sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Trong đó có trường hợp của bệnh nhân nữ 37 tuổi đến khám tại khoa thẩm mỹ da của bệnh viện.
Trong tình trạng khắp vùng da mặt nổi đầy mụn nước, có dịch vàng đục.
Theo lời bệnh nhân, cách đó 2 ngày có tự bôi một loại thuốc rượu lên mặt để lột da điều trị mụn.
Tuy nhiên sau khi bôi, da chị đỏ rát rất nhiều.
Một ngày sau, toàn bộ vùng da mặt nổi mụn nước kèm dỉ dịch vàng đục.
Sau khi thăm khám, bệnh nhân được các bác sĩ chẩn đoán đã bị bầm máu, nhiễm trùng, viêm da tiếp xúc dị ứng.
Chia sẻ về phương pháp peel da hiện nay, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Ngọc Oanh, khoa da liễu, Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Tự dùng mà không có sự tư vấn của bác sĩ về sản phẩm cũng như là hoạt chất, nồng độ cũng như cách làm. Cho nên là có thể mình sử dụng những cái sản phẩm mà nó vượt quá cái nồng độ cho phép chưa không peel, hoặc là dùng cái thời gian để lâu trên da quá thì nó sẽ gây ra tình trạng là viêm da tiếp xúc, viêm da kích ứng và gần như là mặt có thể sưng phù, tấy đỏ và thậm chí là bỏng rộp trên da.
Khi mọi người sử dụng bất cứ một cái phương pháp hoặc là một cái hoạt chất, một cái biện pháp gì đấy trên da.
Thì nên có cái sự tham khảo và tư vấn từ các bác sĩ chuyên khoa, đặc biệt là chuyên khoa da liễu, để mình biết được cái sản phẩm của mình nó có phù hợp hay không. Đấy, thứ hai.
Nên lựa chọn những cái sản phẩm peel mà đã có trên thị trường mà.
Các cái hãng dược mỹ phẩm cung cấp mà có những cái nồng độ rồi những cái hoạt chất và nồng độ đã được cấp phép, đã được cấp phép sử dụng.
Bộ Y tế cho sử dụng và với cái nồng độ nó vừa phải.
bởi vì khi chúng ta sử dụng tiêu tại nhà là những dòng tiêu nó rất đáng lẽ rất là nhẹ thôi và cần phải được sự tư vấn của các bác sĩ
Là nhẹ thôi và cần phải được sự tư vấn của các bác sĩ. Như vậy là nó cũng đảm bảo an toàn về mặt kể cả kỹ thuật.
Bác sĩ khuyến cáo người dân cần lựa chọn cơ sở làm đẹp uy tín.
Bác sĩ phải là người có chứng chỉ hành nghề.
Có chuyên môn thực hiện.
Ngoài ra, chị em tuyệt đối không tự ý làm đẹp, lột da bằng các loại sản phẩm trôi nổi chưa rõ nguồn gốc chỉ định để tránh nguy cơ gặp phải những biến chứng không mong muốn.
Nuốt răng giả là một tai nạn nguy hiểm thường gặp trong quá trình sinh hoạt thường ngày.
Các trường hợp này nếu không được phát hiện sớm sẽ có nguy cơ dị vật đâm thủng thực quản, mạch máu, gây nhiễm trùng, ảnh hưởng sức khỏe và tính mạng.
Mới đây là trường hợp của một cụ bà 68 tuổi ở Sóc Trăng, không may nuốt cả hàm răng giả có móc sắc nhọn vào thực quản trong lúc đang ăn cơm, gây đau, nghẹn, khó chịu.
Ngay lập tức, người nhà đưa cụ N đến bệnh viện thăm khám.
Bác sĩ chụp X quang và nội soi thấy một dị vật lớn nằm sâu trong thực quản của cụ N.
Khoảng 12 giờ cùng ngày, y bác sĩ tiến hành gắp dị vật qua nội soi, lấy ra hàm răng giả dài khoảng 3 cm có móc kim loại sắc nhọn.
Thủ thuật được thực hiện trong khoảng 15 phút.
Sau lấy dị vật, hiện sức khỏe bệnh nhân hoàn toàn ổn định, không còn đau, khó nuốt, cảm giác dễ chịu và được xuất viện về nhà.
Theo các bác sĩ, dị vật thực quản là một cấp cứu thường gặp trong quá trình ăn uống.
Bệnh chủ yếu gặp ở người cao tuổi và trẻ lớn.
Nếu phát hiện sớm, xử trí kịp thời, ít gặp nguy hiểm.
Nhưng nếu phát hiện muộn hơn, xử trí rất phức tạp, có thể nguy hiểm tới tính mạng bệnh nhân. Khuyến cáo của bác sĩ đối với những trường hợp mà có nghi ngờ nuốt dị vật cái đường tiêu hóa hoặc là nuốt.
Hoặc là xác định là nuốt dị vật đường tiêu hóa thì bác sĩ khuyến cáo bệnh nhân hay là người dân xung quanh nên đến cơ sở y tế sớm, nhanh để bác sĩ tiến hành thăm khám, kiểm tra.
Có thể là chụp phim hay là nội soi kiểm tra hoặc là tiến hành.
Xác định đúng thì có thể mình tiến hành lấy cái dị vật đó qua nội soi được nhanh chóng, an toàn.
Để tránh cái trường hợp mà mình xử lý bằng cách dân gian như là uống.
Ăn, nuốt cơm, nuốt cơm, cơm nguội, cơm khô đó, và nuốt chậm á.
Để mà nhân gian cho nó trôi xuống đôi khi.
Đó là những cái trường hợp nó gây cái biến chứng như là đâm thủng cái thực quản.
Hay là làm cho chảy máu, nó đâm vô những cái mạch máu lớn hay là làm cho áp xe cái trung thất.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị.
Xin chào và hẹn gặp lại.